Thưa quý vị, tại mỗi địa phương lại dở một thủ đoạn khác nhau để lừa đảo.
Ngô Thị Nhung sinh năm 1966, chú tỉnh Bình Dương đã chiếm đoạt của nhiều người số tiền trên 160 triệu đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt giữ Nhung để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhung sử dụng tài khoản mạng xã hội giả danh người môi giới mua bán rượu ngoại.
Yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của mình rồi sau đó chặn liên lạc, chiếm đoạt số tiền.
Mọi thỏa thuận với nạn nhân đều thông qua điện thoại.
Tại tỉnh Thái Nguyên, Nhung lại sử dụng thủ đoạn khác để lừa đảo.
Dùng căn cước giả tới cửa hàng máy tính đặt mua hàng, giao tận nơi.
Nhung làm giả hình ảnh lệnh chuyển tiền gửi cho các cửa hàng nhận sản phẩm.
Rồi đem sản phẩm giao bán trên mạng xã hội.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng.
Trộm cắp 23 khuôn ép kim loại trị giá gần 100 triệu đồng của một công ty.
Đóng trên địa bàn huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng là Nguyễn Bá Đạt và Phan Thị Nhàn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận từ ngày 21 tháng 7 đến ngày 23 tháng 7 năm 2022.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý tài sản của công ty.
đạt đã trộm cắp tài sản
Trộm cắp tổng số 23 khuôn ép kim loại của công ty rồi tuồn ra ngoài cho Phan Thị Nhàn.
Mang đi tiêu thụ. Tổng trị giá tài sản hai đối tượng chiếm đoạt là hơn 92 triệu đồng.
Kiểm tra đột xuất quán bar Paradise ở đường Lạc Hồng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng công an phát hiện hơn 200 người đang nhảy múa trong tiếng nhạc.
Qua test nhanh, có 105 đối tượng dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Kiên Giang vừa ra quyết định.
Tạm giữ hình sự hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa tóm gọn ổ nhóm 5 đối tượng gây ra vụ cướp tài sản.
Xảy ra vào dạng sáng ngày 24 tháng 8 tại thôn Vọng Đông, xã Yên Trung, huyện Yên Phong.
Trong đó 3 trong số 5 đối tượng chưa đủ 18 tuổi.
Khoảng 2 rưỡi sáng ngày 24 tháng 8, anh Nguyễn Văn Thuyết nhận được cuộc gọi đón khách.
Tại khu giãn dân thôn Vọng Đông, xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên, sau khi đón khách, anh Thuyết đã bị chính nhóm thanh thiếu niên này dùng dao kề cổ khống chế cướp tài sản. Cô này cô cũng đi xe tôi một hai lần rồi. Và xong hôm đấy là đêm là cô ấy gọi xe tôi đến đón.
Khi tôi đến đón thì lại gặp bốn thanh niên ra vẫy xe. Vẫy xe thì tôi hỏi là bạn gái gọi cơ mà thì mấy bạn nam bảo là đây bạn ấy đây, chờ bạn một chút là bạn ấy ra, xong rồi mình đi. Thì khi vừa tắt máy xong được khoảng 1-2 phút thì mấy thanh niên kè dao vào cổ tôi.
Và tôi dùng tay phải gạt dao và tay trái tôi bật ghế và tôi chạy ra ngoài.
Sau khi anh Thuyết chạy thoát ra ngoài và chi hô có cướp, các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin trình báo từ nạn nhân, công an huyện Yên Phong nhanh chóng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra vụ cướp khi đang lẩn trốn tại Kiên Giang, Bắc Giang và Hà Nội.
Nhóm đối tượng gồm Hoàng Văn Bảo là đối tượng chủ mưu cầm đầu, Chử Văn Cường, Trần Thị An Khương.
Dương Trọng Phú cùng chú tại tỉnh Nghệ An và Điêu Văn Thịnh chú tại tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận cuối tháng 8 có thuê trọ và làm việc thời vụ.
Trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Do không có tiền tiêu xài, Bảo đã rủ bốn đối tượng còn lại đi cướp taxi.
Lúc sau khi trốn ra khỏi trọ thì bọn em có ra bãi đất trống.
Lúc đấy bọn em có bàn bạc là.
Gọi taxi đến để cướp.
Lúc lên xe thì em dí dao vào cổ người taxi, thì ba người còn lại là.
Xông vào để buộc tay chân.
Thì lúc đấy người taxi bật tay em ra thì.
Người taxi bỏ chạy thì bọn em cũng bỏ chạy luôn.
Vụ việc xảy ra vào đêm tối, nơi vắng vẻ, bị hại không xác định rõ được mặt các đối tượng.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng chia nhau bỏ trốn ở các tỉnh thành khác nhau.
Nên gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng công an.
Trong quá trình điều tra bắt giữ.
Các đối tượng đều là ít tuổi nhưng mà tuy nhiên về cái thủ đoạn gây án thì rất là manh động.
Và hai cái tính tổ chức của các đối tượng là bàn bạc trước đó.
Chuẩn bị công cụ phương tiện như là dao này, dùng dây để trói bị hại này.
Rất là manh động và liều lĩnh.
Nên là trong cái xác định ban đầu của lãnh đạo chỉ đạo này.
Chúng tôi phải tập trung cao độ và kiên quyết phải điều tra.
Làm rõ và bắt được cái nhóm đối tượng này.
Hiện công an huyện Yên Phong đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng trên về tội cướp tài sản.
Đồng thời hoàn thiện hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý theo quy định.
Xu hướng trẻ hóa tội phạm đang là một vấn nạn.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Xác định được nguyên nhân của thực trạng này sẽ góp phần quan trọng.
Trong việc tìm ra những giải pháp hữu hiệu để ngăn ngừa xu hướng trẻ hóa tội phạm.
Trong thời gian tới, đồng thời giúp các em có thể hoàn thiện được suy nghĩ.
Nhân cách và trở thành người có ích cho xã hội.
Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 2007.
Mẹ mất khi em mới 13 tuổi.
Thiếu hụt sự quan tâm của mẹ, em đã theo các bạn xấu vi phạm pháp luật.
Lúc mà em mới mất thì em có buồn và nhớ mẹ.
Lúc các bạn rủ đi chơi và em đã có đi theo.
Em đã giải tỏa được nỗi buồn nhớ mẹ.
Bây giờ em làm rồi mà em thấy sai của mình.
Và hối hận và đã muộn rồi, đã phải chịu hình phạt của pháp luật.
Bố mẹ em bỏ nhau tầm 3 năm nay rồi, quen. Em đi học, em chán học.
Chán học thì em nghỉ học, em về em ở với ông bà. Ở ông bà.
Các bạn rủ dê chơi, đi đánh nhau.
Khi em bị bắt em cảm thấy sợ luôn.
Em mà có cơ hội làm lại em và em chỉ ở nhà đi học kiểu.
Xin lại đi học lại, đi chơi bình thường thôi, không đánh nhau nữa.
Tuấn Anh cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Ông bà của Tuấn Anh thương cháu có hoàn cảnh éo le.
Nhưng chỉ vì chưa sát sao quản lý nên đã để xảy ra sự việc đáng tiếc.
Mình mất lực rồi.
Về già rồi không giúp gì được các cháu.
Chỉ biết thương các cháu.
Nó cũng như một đứa trẻ khác mà tại sao nó có cha mẹ?
Nhưng mà cháu nhà mình thì không có.
Chỉ mong cho cháu là sớm có cái nhận thức đúng đắn.
Để xứng đáng là người con cháu gia đình.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Trung bình mỗi năm có ít nhất 13 người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Đáng chú ý, trong số người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Có gần 24% không biết chữ hoặc chỉ học hết tiểu học.
Gần 48% đã thôi học.
Gần 21% người chưa thành niên bị khởi tố có hoàn cảnh gia đình không thuận lợi.
Do cái yếu tố về tâm sinh lý.
Tức là các cháu chưa hoàn thiện về mặt thể chất, về mặt tinh thần, về mặt suy nghĩ.
Thứ hai là do các cháu có thể là sống trong một cái môi trường nó không tốt.
Các cháu bị ảnh hưởng ở những cái vấn đề mang tính gọi là tác động.
Ví dụ như trên không gian mạng chẳng hạn, trò chơi game hoặc là những cái mang tính bạo lực.
Thì cũng có thể gây tác động đến tâm sinh lý của cháu.
Lực lượng công an cũng là cái lực lượng là trấn áp.
Khi mà phát hiện các trường hợp đấy thì đều có cái việc xử lý rất nghiêm khắc.
Phối hợp với các trường cũng như là các ban ngành đoàn thể của các địa phương.
Là có công tác là tuyên truyền pháp luật.
Để từ đó là các cháu có nâng cao nhận thức về pháp luật.
Tránh các vi phạm tương tự tiếp theo.
Để thực hiện mục tiêu giảm tội phạm và các điều kiện nguy cơ phát sinh tội phạm.
Nhất là tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Cần có sự chung tay của cả gia đình, nhà trường, xã hội.
Trong đó, gia đình và ý thức của chính người chưa thành niên là yếu tố quyết định.
Nhằm hạn chế tối đa những hành vi sai trái, vi phạm pháp luật của lứa tuổi này.
Sáng qua, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp.
Với công an phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng bắt giữ Dương Văn Hữu.
Là đối tượng bị truy nã về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
trong hai ngày mười ba mười bốn
Tháng 12 năm ngoái, Dương Văn Hữu cùng hai đối tượng là Sầm Văn Lân.
Chú tại huyện Hà Quảng và Dương Văn Bào, chú tại thành phố Cao Bằng.
Tổ chức đón dẫn bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó đối tượng Bùi Ngọc Đăng trú tại thành phố Hà Nội.
Tiếp tục đưa số người Trung Quốc này đi sâu vào nội địa Việt Nam.
Khi đi đến thị trấn Đông Khê, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Đang và bốn người Trung Quốc bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Khi biết vụ việc bị phát hiện, đối tượng Dương Văn Hữu bỏ trốn vào tỉnh Bình Phước.
Ngày bốn tháng 10, khi đối tượng quay trở lại nhà riêng tại phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Công an tỉnh An Giang vừa bắt và di lý đối tượng Nguyễn Hữu Phước.
Trú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, từ thành phố Hồ Chí Minh về tới địa phương.
Phước là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Truy nã về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 5 năm 2020, Phước thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên tiền sở thượng và điều hành hoạt động 5 công ty do người khác đứng tên.
Trong quá trình điều hành hoạt động 6 công ty trên, Phước xuất bán gần 1.000 tờ hóa đơn.
Ghi khống 2 triệu mét khối cát cho hai công ty của Lê Thanh Vân với tổng số tiền trên hóa đơn.
Là trên 102 tỷ đồng, Phước thu lợi từ việc bán hóa đơn cho Vân trên 3 tỷ đồng.
Vân đem bán lại thu lợi trên 1,9 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, Phước bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau thời gian lẩn trốn, tối ngày ba tháng 10, Phước bị công an tỉnh An Giang phối hợp.
Cùng công an tp Hcm bắt giữ tại bệnh viện 115.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố bắt tạm giam Vũ Bích Vân, sinh năm 1900.
Và Ong Thị Thụy, sinh năm 1963, cùng chú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn để điều tra về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hai đối tượng đã sử dụng Facebook cá nhân quay bài.
Phát tán đăng tải nhiều video clip trong một thời gian dài, hình ảnh một số người dân tập trung đông người.
Khiếu nại tố cáo, kiến nghị, phản ánh với các cơ quan có thẩm quyền liên quan đến việc giải phóng mặt bằng.
Quy hoạch đô thị.
Qua khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu liên quan để phục vụ hoạt động điều tra.
Trong đó có nhiều video sử dụng những lời nói xâm phạm đến lợi ích của các cơ quan nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân dẫn đến phát sinh bình luận trái chiều.
Gây ảnh hưởng xấu tới uy tín của chính quyền các cấp.
Lợi dụng sự sơ hở lúc nửa đêm rạng sáng, Nguyễn Lương Bằng đã đột nhập thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Trong các phòng trọ, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng về hành vi trộm tài sản.
Từ tháng 8 đến nay, Nguyễn Lương Bằng đã đột nhập thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trong các phòng trọ.
Tại địa bàn phường Bắc Lý và Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Tài sản trộm được gồm 9 điện thoại di động, một máy tính xách tay, 12 thẻ điện thoại di động và 18 triệu đồng.
Tổng số giá trị thiệt hại ước tính khoảng trên 150 triệu đồng.
Công an thành phố Đồng Hới đã thu hồi tổng giá trị khoảng 40 triệu đồng.
Nguyễn Lương Bằng là đối tượng nghiện ma túy mới chấp hành án phạt tù về tội trộm cắp tài sản.
Trở về địa phương từ đầu năm nay.
Chỉ vì mâu thuẫn tranh chấp đất đai, em gái dùng dao chém chị ruột.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã khởi tố bị can.
Nguyễn Thị Thoa, chú tại huyện Thoại Sơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Chị ruột của Thoa là Nguyễn Ngọc Hưởng biết mẹ đã ký giấy tờ đất cho Thoa đứng tên thừa hưởng.
Không đồng ý việc nên ngày 12 tháng 5 năm 2022, Hưởng có lời lẽ lớn tiếng với mẹ và em gái.
Trong lúc xô xát, Thoa đã lấy dao chém ba nhát vào người của Hưởng gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với nguyên Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa Đinh Cẩm Vân.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ do những sai phạm liên quan đến dự án Hạc Thành Tower.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó, đơn vị này đã ra quyết định khởi tố vụ án để tiến hành các hoạt động điều tra liên quan đến những sai phạm xảy ra tại dự án Hạc Thành Tower.
Số 3 Phan Chu Trinh, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Trước đó, Công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ bị can Nguyễn Bá Hùng, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính.
Và bị can Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản, giá cả, Sở Tài chính liên quan đến vụ án nói trên.
trước đó cơ quan tỉnh thanh hóa cũng đã khởi tố vụ án khởi tố bị can nguyễn bá hùng nguyên phó giám đốc sở tài chính liên quan đến vụ án nói trên

trước đó cơ quan tỉnh thanh hóa cũng đã khởi tố bị can nguyễn bá hùng nguyên phó giám đốc sở tài chính liên quan đến vụ án nói trên